Sơn La có diện tích tự nhiên rộng, địa hình phức tạp, dân cư phân bố rải rác.
Do vậy, tại nhiều địa bàn vùng cao, việc đến trường của các em học sinh gặp nhiều khó khăn.
Nhưng từ khi mô hình trường học bán trú được triển khai, các em học sinh đã được hỗ trợ ăn ở tại trường.
Nhờ đó đã góp phần nâng cao chất lượng học tập, rèn luyện của học sinh ở vùng cao, vùng dân tộc thiểu số.
Đây là giờ ăn trưa của các em học sinh trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Pá Lông.
Đúng 11 giờ 30 phút hàng ngày, sau khi kết thúc giờ học trên lớp.
Các em lại tập trung về khu nhà bếp để nhận các suất cơm do cán bộ giáo viên của nhà trường.
Chuẩn bị sẵn trong những cặp lồng với đầy đủ thức ăn.
Theo chế độ, mỗi em học sinh được hưởng 520.000 đồng và 15 kg gạo trong một tháng.
Trên cơ sở đó, nhà trường đã tổ chức 3 bữa một ngày với chế độ dinh dưỡng đảm bảo.
Từ chúng em được ăn cơm ở bán trú thì chúng em không phải lo nấu cơm nữa.
Mà chỉ có việc muốn học thôi. Thì chúng em yên tâm học ở trường này. Từ năm 2012.
Hai đến nay, khi mô hình trường học bán chú được triển khai.
Nhà trường đã đưa học sinh ở các điểm trường lẻ chuyển về điểm trung tâm.
Vì thế, các em có nơi học tập đảm bảo mát về mùa hè, ấm về mùa đông.
Các em được ăn ở với điều kiện cơ sở vật chất tốt.
Nên phụ huynh yên tâm gửi gắm con em cho các thầy giáo.

Các năm học trước khi chưa có bán trú thì còn tình trạng học sinh là bỏ học.
Nhưng mà từ lúc nhà trường tổ chức nấu ăn bán tập trung cho học sinh ăn bán trú.
Thì không còn tình trạng học sinh bỏ học nữa.
Cái chất lượng học sinh ngày càng đi lên.
Hiện nay, tại huyện Thuận Châu có trên 32 trường học tổ chức theo mô hình bán trú.
Với gần 5 học sinh, từ đó tạo điều kiện cho việc huy động trẻ đến trường.
Luôn được đảm bảo, nhiều năm đạt tỷ lệ 100%.
Bên cạnh đó, việc tổ chức nấu ăn bán trú cũng góp phần để tổ chức các hoạt động được toàn diện hơn tại trường, tạo điều kiện cho.

tạo điều kiện cho các cơ sở giáo dục tăng cường chất lượng tại điểm trường trung tâm
Việc tổ chức nấu ăn bán chú cho các em học sinh ở những vùng đặc biệt khó khăn là chủ trương đúng đắn của nhà nước.
Tuy nhiên, ở những địa bàn vùng cao vẫn còn nhiều trường học chưa đủ cơ sở vật chất để thực hiện tốt.
Động này. Do đó, rất cần sự quan tâm, đầu tư của chính quyền địa phương để chất lượng giáo dục ở vùng cao, vùng đồng bào dân tộc thiểu số ngày càng được nâng lên.